Tươi tắn, khỏe mạnh, nguyên sơ của đồng bào vùng cao được lưu giữ một cách sống động chân thực. Những tấm ảnh giống như nhật ký hành trình thể hiện tình yêu quê hương đất nước sâu đậm của anh. Tôi thấy truyền hình nhân dân đã tạo ra một sân chơi rất ý nghĩa cho các nhiếp ảnh gia chuyên và không chuyên trên toàn quốc.
Và đây sẽ là cái dịp để mà các tác giả gửi những bức ảnh ưng ý nhất của mình.
Về với miền đất đỏ Ba Gian, chúng ta cùng gặp gỡ nhóm nghệ sĩ nhiếp ảnh Gia Lai.
Hưởng ứng chủ đề tháng 5, chân dung người lao động, nhóm nghệ sĩ nhiếp ảnh đã tìm tới một hòn đảo có tên đảo Cô Đơn.
Nơi chỉ có những người đàn ông sống lầm lũi mưu sinh bằng nghề đánh bắt cá thuê để sáng tác.
Cũng như sẻ chia những khó khăn với người lao động nơi đảo vắng.
Dẫu cuộc sống có nhiều vất vả giữa bốn bề sóng nước nhưng cũng không ngăn được sức sống kiên cường của họ.
Điều ấy được thể hiện rõ nét qua ống kính của nhóm nghệ sĩ nhiếp ảnh Gia Lai.
Chúng tôi rất tâm đắc ở trong hồ Ayun Hạ là có một lực lượng những người lao động quên mệt mỏi.
Vì cái cuộc sống mưu sinh.
Để khai thác và đánh bắt những cái hải sản ở cái vùng đảo cô đơn này.
Rất là cảm ơn kênh truyền hình Nhân dân đã tổ chức cái cuộc thi của tháng 5 này.
Một cái sân chơi tôi thấy rất là lý thú.
Và thứ hai nữa, giới thiệu được mọi miền đất nước của mọi tay máy chuyên nghiệp và không chuyên.
Thành phố Hồ Chí Minh, thành phố mang tên Bác.
Mảnh đất có nhịp sống năng động nhất cả nước.
Với những công dân nhiệt huyết, cởi mở, giàu sức sáng tạo.
Tất cả những nét ưu tú đó đều được truyền tải qua những tấm ảnh của nhiếp ảnh gia đến từ thành phố Hồ Chí Minh.
Cuộc thi nhiếp ảnh Nét đẹp Việt Nam do Truyền hình Nhân dân tổ chức.
Đó là một cuộc thi mà theo mình đánh giá nó là mang tầm vóc quốc gia.
Đem lại cho các nhiếp ảnh gia nhiều cái cơ hội, nhiều cái chủ đề và nhiều cái nội dung để sáng tác.
Có thể nói, cuộc thi Vẻ đẹp Việt Nam trên sóng truyền hình nhân dân.
Hứa hẹn sẽ là sân chơi chuyên nghiệp đầy thú vị dành cho người yêu nhiếp ảnh trên toàn quốc.
Ngay khi chúng tôi công bố cuộc thi tháng 5 năm.
Chúng tôi đã nhận được rất nhiều tác phẩm của các tác giả gửi về dự thi.
Và ngay sau khi thời hạn gửi tác phẩm dự thi kết thúc.
Thì ban giám khảo đã làm việc rất khẩn trương và công tâm.
Sau đây xin mời quý vị và các bạn chúng ta cùng xem công việc của ban giám khảo.
sau khi thời hạn nổ bộ phim các bạn có thể nhận được rất nhiều tác phẩm của các tác giả

Ngay từ sáng sớm, các thành viên ban giám khảo đã có mặt tại trường quay S2 của truyền hình Nhân dân.
Với tinh thần làm việc khẩn trương, nghiêm túc.
Ban giám khảo đã nhanh chóng bắt tay vào công tác chấm ảnh.
Với thể lệ đơn giản nhưng chuyên nghiệp, chặt chẽ, giàu tính đột phá.
Cùng cách thức chấm giải quy mô, hệ thống.
Vẻ đẹp Việt Nam hướng người chơi tới một sân chơi mới mẻ, hấp dẫn.
Lần đầu xuất hiện tại Việt Nam.
Ban giám khảo sẽ tiếp tục phát huy những cái kinh nghiệm, những kết quả đã có.
Và đồng thời cố gắng là ngày càng nâng cao chất lượng.
Cái việc chấm giải, tăng cường cái tính đối thoại, giao lưu.
Thông qua các hình thức thông tin điện tử để tạo ra hiệu ứng xã hội.
Và cũng lôi kéo sự tham gia của công chúng.
Chỉ trong thời gian ngắn, ban tổ chức cuộc thi đã nhận được hàng trăm bức ảnh.
Của các nhiếp ảnh gia chuyên nghiệp và không chuyên trên khắp mọi miền Tổ quốc gửi về.
Bước đầu vào chấm ảnh thì chúng tôi cũng có một cái cảm nhận.
Những cái bức ảnh đã phản ánh chân dung hình ảnh người lao động.
Ở mọi mặt đời sống xã hội của đất nước chúng ta.
Chất lượng ảnh nó khá là đồng đều.
Cho nên là đây cũng đặt ra cho ban giám khảo chúng tôi.
Những công việc rất khó khăn để lựa chọn làm sao.
Theo yêu cầu của ban tổ chức là lựa chọn 15 ảnh tốt nhất.
Với hệ thống lưu trữ ảnh thông minh, sàng lọc và chấm ảnh qua kết nối trực tuyến.
Với máy chủ của từng giám khảo.
Tất cả các bức ảnh tham dự chương trình sẽ lần lượt được thảo luận chi tiết kỹ càng.
Dưới con mắt của những nhà chuyên môn.
Ban giám khảo nhanh chóng có được những thống nhất chung về những tấm ảnh đẹp.
Tuy vậy, vẫn có những thời khắc nảy sinh mâu thuẫn.
Luận điểm trái chiều trong nội bộ thành viên ban giám khảo.
Bằng lý luận rõ ràng, thuyết phục.
Cuối cùng, ban giám khảo cũng đã tìm ra được những tấm ảnh chân dung người lao động.
Chuẩn về bố cục, đẹp về màu sắc, độc đáo về cách thể hiện.
Bước vào vòng sơ khảo của cuộc thi. Thưa quý vị và các bạn.
Như quý vị và các bạn đã thấy trên màn hình là 15 bức ảnh.
Do các thành viên trong ban giám khảo lựa chọn để vào vòng sơ khảo.
Và bây giờ là đến lúc các thành viên trong ban giám khảo sẽ chọn ra 5 bức ảnh xuất sắc nhất.
Và đây là một sự đổi mới của chương trình chúng tôi.
Là chúng tôi sẽ ghi hình trực tiếp việc ban giám khảo bình chọn ra 5 bức ảnh xuất sắc nhất.
Theo phương thức mỗi thành viên trong ban giám khảo sẽ có 5 phiếu màu vàng.
Như quý vị đã thấy.
mỗi thành viên chỉ có năm phiếu màu vàng
Một phiếu cho một ảnh.
Và bức ảnh nào lọt được vào vòng trong khi có ít nhất là hai phiếu màu vàng.
Và sau đây xin mời các thành viên trong ban giám khảo chúng ta làm việc.
Đầu tiên đó là bức ảnh số 1 với cái chú thích là nghề thầm lặng.
Các anh có ý kiến gì không ạ?
Và như vậy là ba thành viên trong ban giám khảo đều không có ai đưa tin ra biểu quyết bằng phiếu màu vàng của mình.
Sang đến bức ảnh thứ hai.
Có tít là "Cuộc đời vẫn đẹp sao".
Và chúng ta đã thấy nhà báo Việt Thanh đã bình chọn bức ảnh số 2.
Nếu mà chỉ có một phiếu của anh Việt Thanh thôi.
Thì bức ảnh này cũng không được vào vòng trong.
Và chúng ta tới bức ảnh số 3.
Dạ vâng, như vậy là bức ảnh số 3 đã có nhận được một cái phiếu của anh Bùi Hỏa Tiễn.
Bức ảnh số 3 này tuy được một phiếu nhưng mà cũng không.
Đủ tiêu chuẩn để vào vòng trong.
Bức ảnh số 4.
Bức ảnh này có cái chú thích là những người thợ sơn.
Có thành viên trong ban giám khảo nào bầu chọn cho bức ảnh này không ạ?
Thì như vậy là bức ảnh này sẽ bị loại ra, không được vào vòng trong.
Bức ảnh thứ năm có chú thích là tận tình.
Các anh có ý kiến gì không ạ?
Bùi Hỏa Tiễn.
Như vậy thì bức ảnh số 6 này sẽ được vào vòng trong.
Bức ảnh số 7 có chú thích là ươm tơ.
Trong số 15 này thì để chọn ra 5 cái thì.
Theo quan điểm của riêng của tôi thì không thể so với năm cái tôi sẽ chọn được.
Chúng ta sẽ sang bức ảnh số 8.
Người phụ nữ Hơ Mông.
Trong cái tiêu chí chọn của chúng tôi thì có lẽ.
Chọn những góc nhìn mới.
Đảm bảo những yếu tố nội dung.
Và cái phương pháp thể hiện mới.
Thế như vậy là.
Bức ảnh số 8 cũng không đủ điều kiện.
Để vào vòng trong.
Tôi xem sang bức ảnh thứ 9.
Với chú thích là người lao động. Vâng.
Chúng ta thấy được anh Bùi Hỏa Tiễn.
Đã đồng ý đưa bức ảnh này vào vòng trong.
Anh Việt Hùng đã đưa.
Bức ảnh số 9 này.
Cũng được đưa vào vòng trong.
Tức là một trong năm bức ảnh.
Xuất sắc nhất của cuộc thi.
Tôi xin giới thiệu bức ảnh số 10.
Với chú thích là băng đồng.
Như vậy là.
Ba thành viên trong ban giám khảo đều không bình chọn bức ảnh này.
Bức ảnh số 11.
Với cái chú thích là.
Mù Cang Chải.
Như vậy ta đã thấy là.
Bức ảnh này đã được nhà nhiếp ảnh.
Việt Hùng bình chọn.
Tuy vậy, bức ảnh này vẫn cũng không vào được vòng trong.
Bởi vì chỉ có một phiếu bình chọn thôi.
Bức ảnh số 12 này có.
Tin chú thích là.
Hạnh phúc giản đơn. Ồ, vâng.
Anh Việt Hùng, anh Việt Thanh.
Và anh Bùi Hỏa Tiễn.
Và như vậy là chúng ta có ba nhà nhiếp ảnh.
Thành viên của ban giám khảo đã chọn bức ảnh này từ.
Từ đầu đến nay thì đây bức ảnh số 12 này.
Đã có được 3 phiếu.
Bình chọn của thành viên ban giám khảo.
Mời ban giám khảo.
Chúng ta bỏ phiếu bình chọn.
Cho bức ảnh số 13.
Với chú thích là phơi bánh.
Thì như vậy là không có thành viên trong ban giám khảo nào chúng ta bình chọn.
Thì như vậy là bức ảnh số 13 không đủ điều kiện.
Vào vòng trong.
Bức ảnh số 14 sẽ có cái.
Chú thích là công nhân sửa cầu Long Biên.
Và lần thứ hai.
Chúng tôi nhìn thấy ban giám khảo đều nhất trí.
Cho cái việc là đưa bức ảnh này vào vòng trong.
Với 3 phiếu thuận.
Và bức ảnh số 15.
Với tít là Mẻ Lưới.
Và như vậy là.
Nhiếp ảnh gia Việt Thanh và Việt Hùng.
Đồng ý là đưa bức ảnh này vào vòng trong.
Từ 15 bức ảnh.
Các thành viên trong ban giám khảo.
Đã bình chọn ra được 5 bức ảnh.
Vào vòng trong.
Lần lượt đó là bức ảnh số 6.
Bức ảnh số 9.
Bức ảnh số 12.
Bức ảnh số 14.
Và bức ảnh số 15.
Hàng trăm tác phẩm gửi về cho chương trình.
Từ mọi miền Tổ quốc.
Tác phẩm nào sẽ đoạt giải nhất trong chương trình này?
Thưa quý vị và các bạn.
Trước khi đến với phần bình chọn ra bức ảnh đoạt giải nhất.
Của tháng năm.
Mời quý vị và các bạn đến với góc kỹ thuật.
Mỗi tháng chương trình sẽ có một tiểu mục.
Nhằm hỗ trợ về kỹ thuật.
Hướng dẫn cơ bản về cách chụp để có những bức ảnh đẹp.
Tiểu mục lần này với sự hướng dẫn cách chụp ảnh chân dung.
Của nhiếp ảnh gia Nguyễn Việt Hùng.
Anh chính là một trong những giám khảo của chương trình.
Trên máy ảnh của chúng ta.
Có riêng cái chế độ có thể để cho chụp.
Nhũ ảnh chân dung chúng ta sẽ kiểm soát được tốt hơn.
Thì đó là cái chế độ.
Ưu tiên khẩu độ là chế độ A ở trên các máy.
Và khi mà chúng ta chuyển sang chế độ A ấy,
Thì chụp ảnh chân dung ấy,
Chúng ta sẽ chỉ cần điều khiển cái khẩu độ.
Là cái độ mở của ống kính.
Tức là cái độ mở cho ánh sáng nó vào.
Chúng ta sẽ có thể có những cái hình ảnh trực quan.
Chỉ cần để cái F từ 5.6 xuống F4.
F2.8 có thể xuống đến 1.8 chẳng hạn.
Thì khi chúng ta để cái F nhỏ như vậy.
Là cái độ mở nó lớn.
Ánh sáng vào nhiều và kèm theo nó là.
Cái vùng ảnh rõ rất ngắn.
Và tôi nghĩ rằng là cái đơn giản.
Để cho những người mới bắt đầu ấy.
Là chúng ta cái để chân dung đấy.
Thì chúng ta cứ để ép từ 5.6 đổ xuống.
Thì nó sẽ xóa phông rất là tốt.
Là thứ nhất.
Cái thứ hai nữa chúng ta chưa quen.
Thì chúng ta nên để ISO auto.
Và cái thứ ba.
Nên dùng các ống kính có tiêu cự lớn.
Thì thường là trên cái tầm 50 mm.
Hoặc là đây.
Như cái ống kính 70-200 này.
Chúng ta sẽ chụp ở cái tiêu cự xa.
Như là ở hơn 100 mm, 200 mm.
Thì sẽ xóa phông tốt.
Tôi rất muốn là chụp những bức ảnh.
Mà khi mà con tôi đang chạy chơi ở ngoài.
Vậy thì khi mà những cái bức mà chuyển động như vậy.
Thì chúng ta sẽ làm như thế nào?
Để có được bức ảnh đẹp.
Mà nó sẽ không bị rung, không bị nhòe ảnh ạ.
Chúng ta nên phải chọn cái chế độ nhiều hình trên giây.
Chúng ta có thể chọn như máy của tôi này.
Tôi chuyển sang 9 hình trên giây.
Thế thì trẻ con khi đó chạy nhảy.
Hoặc kể cả người lớn.
Họ đang hoạt động như này.
Chúng ta sẽ chọn ra cái bức ảnh.
Mà đẹp nhất có thể có.
Thì anh có thể thao tác.
Một vài cái thao tác cơ bản nhất của anh.
Để tôi có thể nhìn thấy được rõ hơn.
Và cũng như là sẽ thấy được.
Những bức ảnh cụ thể ở đây được không ạ?
Chúng ta có thể thực hành luôn.
tôi sẽ chuyển về f một tám
Tôi sẽ thử F16.
cho mọi người nhìn thấy là
Khi mà tôi mở F16 ạ.
Khi mà chúng ta mà chụp với mở khẩu lớn.
Thì cái phông đằng sau nó xóa.
Rất là nổi bật như này.
Thế nhưng mà khi mà chúng ta khép khẩu lại.
Thì cái phông đằng sau.
Chúng ta nhìn thấy rất rõ những cái bức ảnh.
Ở phía đằng sau của cái phông này.
Vâng, xin được cảm ơn nhiếp ảnh gia Nguyễn Việt Hùng.
Các bạn vừa được trải nghiệm phần kỹ năng hướng dẫn chụp ảnh.
Của nhiếp ảnh gia Nguyễn Việt Hùng.
Các bạn cũng có thể gửi câu hỏi giải đáp kỹ thuật cho chúng tôi.
Về địa chỉ.
Hy vọng các bạn đã có thêm kiến thức.
Để có thể sáng tác những tác phẩm đẹp và có ý nghĩa.
Thưa quý vị và các bạn.
Và như vậy là các thành viên trong ban giám khảo.
Đã chọn ra 5 bức ảnh xuất sắc nhất.
Và bây giờ.
Chúng tôi sẽ dành cái thời gian.
Để cho thành viên ban giám khảo.
Và một thành viên rất đặc biệt nữa.
Đó là tác giả.
Của những bức ảnh này.
Chúng ta cùng bàn luận, cùng phân tích.
Về từng bức ảnh đã được vào vòng trong.
Chúng tôi xin đến bức ảnh đầu tiên.
Đó là thành công rồi.
Bức ảnh số 6.
Của tác giả Hồ Anh Tiến.
Những cái lời nhận xét.
Phân tích của các thành viên.
Trong ban giám khảo.
Xin các anh cho ý kiến về bức ảnh này.
Về bức ảnh này ạ.
Nó có cái mối giao cảm.
Giữa thầy và trò.
Tạo ra cùng nhau.
Làm cái thí nghiệm.
Và cái tít.
Cái chú thích ảnh mà của tác giả.
Đặt là thành công rồi.
Nó thể hiện ở cái chỗ là cả hai đều cảm thấy rất thỏa mãn.
Trước một cái
Thành phẩm mà mình đã tham gia, mình nghiên cứu và mình.
Thực hiện nó.
Tôi rất là tâm đắc cái phân tích của anh Bùi Hỏa Tiễn.
Đó là cái ánh mắt của cô và trò.
Và đã cùng nhìn về một tiêu điểm đó là.
Chính là cái ngọn lửa.
Xin anh Việt Thanh.
Anh có thể cho bình luận của mình về bức ảnh này.
Cái điều đầu tiên để hấp dẫn người khác khi xem ảnh.
Thì đó là màu sắc và ánh sáng.
Thì cái bức ảnh này đạt được.
Tất cả những tiêu chí đó.
Và cái khoảnh khắc.
Màu sắc các bạn để ý là trên bức ảnh này màu sắc rất là đẹp.
Rất nhiều màu.
Ánh sáng tập trung rất là đúng.
Vào hai nhân vật chính và nhân vật phụ.
Là cô giáo và học sinh.
Và nó có một cái điểm trung hòa nữa là cái làn khói nó làm cho bức ảnh nó mềm đi và cuốn hút hơn rất nhiều.
Đó là cái ý kiến riêng của bản thân tôi.
Thế còn anh Việt Hùng?
Cái bức ảnh này về dàn dựng thì là về bố cục và ánh sáng.
Thực ra là rất là tốt.
Và tác giả ở đây.
Đã để gối đầu.
Gối đầu hai người này vào cái bảng màu đen.
Cho nên làm cái đối tượng nổi bật hơn rất là nhiều.
Ngoài màu sắc, bố cục ánh sáng ra.
Thì cái khoảnh khắc họ tóm được là phải cái nó.
Nó thể hiện là cái.
Cái cảm xúc của nhân vật.
Khi ngọn lửa bùng lên thì cả từ cả ngọn lửa.
Lẫn cả niềm vui của.
Cô trò ở trong cái bức ảnh này.
Tức là cái cảm xúc rất là tốt.
Và bức ảnh nó thành công khi tất cả những yếu tố đang đều đạt được.
Ngay bây giờ chúng ta đến với bức ảnh tiếp theo.
Của vòng bình chọn lần này.
Bức ảnh số.
Có tựa đề là.
Người lao động ạ.
Thường thường là chúng ta nói về chân dung.
Thì chúng ta sẽ nói là chụp ảnh theo là.
Rõ mặt nhưng mà cái bức ảnh này lại là rõ lưng của nhân vật.
Ban giám khảo có thể chia sẻ một chút là.
Lý do tại sao lại chọn bức ảnh này vào vòng bình chọn?
Ở đây ấy,
Cái ấn tượng ở bức ảnh này là.
Thể cái phương pháp thể hiện.
Một bức ảnh chân dung.
Nó không theo cái.
Cái hiểu đơn thuần.
Là chân dung là phải rõ mặt.
Hoặc là rõ một phần cơ thể.
Nhưng đây là một tấm lưng.
Nhưng tấm lưng ở đây.
Nó nhuộm màu thời gian, nhuộm màu nắng này.
Và nó ánh lên.
In hình trên cái cát kia.
Làm cho cái hình dáng của người lao động.
Rất khỏe mạnh.
Tôi nghĩ đây là một bức chân dung.
Một hình ảnh về người lao động.
Vậy thì không biết là đối với hai giám khảo tiếp theo thì sao?
Anh Việt Thanh, anh Việt Hùng ạ.
Anh có nhận xét gì cũng như là cái.
Cảm xúc của mình khi xem bức ảnh này ạ?
Thứ nhất, đây là bức ảnh duy nhất.
Chụp về chân dung người lao động.
Và dùng ống kính góc rộng.
Cái đó là trong năm bức ảnh.
Chỉ cái mỗi cái này là cái tấm duy nhất.
Tất cả các bóng đều tách bạch.
Cái đó chính là làm cho cái.
Những cái bóng trong cái hình ảnh này rất giá trị.
Nếu mà dính với nhau.
Để được điều đó là tác giả là phải phải.
Tìm cái góc làm sao cho nó.
Các bóng không dính nhau.
Tôi rất tò mò.
Muốn hỏi tác giả xem là.
Anh ta chụp trong thời điểm nào.
Vậy thì có lẽ ngay bây giờ chúng ta.
Sẽ nhờ tổ thư ký của ban tổ chức.
Sẽ kết nối với tác giả của bức ảnh.
Người lao động.
Đó là anh Nguyễn Lương Hiệu.
Để xem là bức ảnh này.
Anh chụp vào thời khắc nào?
Và để giải đáp những cái thắc mắc vừa rồi của anh Việt Thanh.
Xin mời tổ thư ký kết nối dùng chúng tôi.
Đây có phải là số máy của anh Nguyễn Lương Hiệu không ạ?
Dạ phải ạ.
dạ vâng chào anh chúng tôi gọi cho anh
Từ chương trình Vẻ đẹp Việt Nam của truyền hình Nhân dân.
Tôi xin thông báo là bức ảnh của anh.
Đã lọt vào một trong năm bức ảnh.
Được bình chọn trong lần này.
Và ban giám khảo của chúng tôi.
Đã có một số những câu hỏi.
Muốn hỏi anh một chút về cái kỹ thuật chụp.
Cũng như là về cái bố cục của bức ảnh.
Thì anh có thể vui lòng trả lời giúp chúng tôi.
Cùng những giải đáp thắc mắc đó được không ạ?
Dạ được rồi.
Trước tiên là cảm ơn ban tổ chức đã quan tâm đến tôi.
Dạ, tôi sẵn sàng.
Trước hết là chúc mừng anh vì anh đã có một cái bức ảnh quá đẹp.
Tôi muốn hỏi anh một câu duy nhất thôi.
Là cái bức ảnh người xúc cát của anh.
Lao động giúp cát của anh là anh chụp vào thời điểm mấy giờ?
Buổi sáng trước khi vào học tôi lang thang ở bến Ninh Kiều.
Mà tôi đã gặp được một cái vựa cát khoảng 7.

Đúng rồi, đúng rồi.
Đó là cái giờ mà ánh sáng tốt nhất.
Vâng, cảm ơn anh.
Vâng. Dạ.
Trong bao lâu thời gian để anh chọn ra được cái khoảnh khắc này?
Thật ra là cái bức ảnh này là tôi đi lang thang tới đó.
Mà tôi thấy được cái thuyền xúc cát rất hay.
Và tôi đứng quan sát.
Chia chọn nhiều góc.
Mà cuối cùng tôi chờ.
Chờ ngay tại đó khoảng là 10 phút.
Và chụp cũng phải là 15.
Để cuối cùng mới chọn ra được cái tấm đó.
Cảm ơn anh Hiệu rất nhiều.
Hy vọng rằng là anh sẽ có thêm nhiều tác phẩm nữa.
để gửi đến cho chương trình của chúng tôi
Cảm ơn anh.
Dạ rồi, cảm ơn chị.
Cảm ơn ban tổ chức.
Vâng, vậy có thể thấy rằng là.
Những thắc mắc vừa rồi.
Khi mà nghe xong thì các anh có nhận xét gì thêm về bức ảnh này không?
Tôi hoàn toàn thỏa mãn.
Trong nhiếp ảnh nhiều người.
Cất công, rất dày công.
Đi tìm bóng đổ.
Và đây là một cái. Đây là một.
Thành công của bóng đổ.
Có những người chỉ chụp bóng đổ thôi.
Bóng đổ nó có cái tính tạo hình rất hay.
Và bây giờ chúng ta sẽ sang bức ảnh số 12.
Của tác giả Lê Trung Kiên.
Với chú thích là.
Hạnh phúc giản đơn.
Xin thành viên trong ban giám khảo.
Các anh cho những nhận xét quý báu của mình.
Về bức ảnh.
Mà có hai nụ cười này.
Quan điểm riêng của tôi.
Thì đây là bức ảnh rất hoàn hảo về bố cục.
Nhưng về nội dung tôi quan tâm.
Đặc biệt đến nội dung của bức ảnh này.
Ở đây không chỉ là.
Người lao động.
Chân dung người lao động.
Mà nó còn mang một cái yếu tố nội dung khác nữa.
Đó là thực hiện cái an toàn giao thông.
Họ không quên được cái trách nhiệm công dân của họ.
Là thực hiện an toàn giao thông.
Như vậy một bức ảnh này nó nói hai nội dung.
Chân dung người lao động.
Sẽ chuẩn bị đi lao động, đi làm.
Và thực hiện cái an toàn giao thông.
Nhà nhiếp ảnh Việt Thanh.
Đối với bức ảnh này thì tôi chỉ có một câu như thế này.
Chúng ta nhìn ngay thấy sự kết nối.
Ngoài các yếu tố kỹ thuật.
Trong bức ảnh.
Nhìn tôi thấy nó có cái tình.
Và tất cả những ảnh có tình.
Thì nó đều khơi gợi được sự xúc động của người xem.
Và tất cả những sự xúc động đấy.
Đều dành cho những cái bức ảnh.
Mà mang tính gọi là kết nối rất nhiều.
Đó chính là cái điểm mạnh nhất.
Vâng, xin anh Việt Hùng.
Thực ra bức ảnh này.
Có thể nói một dùng từ là một.
Thay ngàn lời nói.
Thực ra ngay bức ảnh này tôi cũng đã gặp trong những tình huống thực tế.
Chẳng hạn như đợt rồi tôi có chụp ảnh trên Hoàng Su Phì.
Hai bà con người dân tộc.
Họ chồm lên nhau ở cái đống rơm.
Đùa, cười đùa với nhau.
Cứ ú òa như nắc nẻ.
Thì tôi gợi nhớ ngay lập tức.
Tức là một cái khoảnh khắc.
Cái bức ảnh nó ấn tượng đến khoảnh khắc.
Đề nghị tổ thư ký của chúng tôi sẽ kết nối.
Với tác giả Lê Trung Kiên.
Để xem là tác giả nói về quá trình sáng tác bức ảnh này như thế nào.
Thưa anh Lê Trung Kiên.
Chúng tôi đang ở trường quay của Truyền hình Nhân dân ạ.
Chúng tôi cũng xin vui mừng được báo với anh.
Rằng là tác phẩm.
Hạnh phúc giản đơn của anh.
Đã được bình chọn là một trong năm bức ảnh xuất sắc nhất.
Vâng ạ, em cảm ơn chương trình Vẻ đẹp Việt Nam ạ.
Vâng, dạ và thưa anh.
Vậy anh Lê Trung Kiên, anh có thể giới thiệu với anh ạ.
Hiện anh đang làm ở đâu ạ?
Hiện nay em đang.
Giáo viên tại trường phổ thông dân tộc nội trú Mù Cang Chải.
Chúng tôi cũng như là các thành viên trong ban giám khảo.
Cũng rất là muốn hỏi anh các câu hỏi.
Để biết được cái thông tin là.
Anh sáng tác bức ảnh này lúc nào và trong hoàn cảnh nào ạ?
Trong một cái buổi chiều đang trú mưa bên hiên nhà thì.
Khi cơn mưa vừa mới ngớt.
Thì những ánh nắng bắt đầu le lói lên.
Thì tôi chợt thấy hai vợ chồng anh ấy đang đi từ trên nương xuống.
Thì trên lưng người vợ thì.
Cái gùi.
Chứa bao nhiêu đồ lỉnh kỉnh.
Như là bình phun thuốc này.
Rồi một cái cuốc này.
Một cái cán dao.
Còn anh chồng thì ôm một bó.
Cỏ voi thật là to.
Thì trong quá trình quan sát như vậy thì thấy.
Đặt cái đồ lên xe xong rồi anh ấy lấy mũ đội mũ.
Bảo hiểm cho mình xong rồi.
Lấy mũ đội cho vợ. Thì cái nụ.

mà anh chị lúc mà đội mũ cho nhau với người vợ thì cứ tủm tỉm
mà tôi cảm thấy là

và cũng rất mong cái
chuyện yêu ái của các ban giám khảo để gửi tới
Vì là thực sự là chưa bao giờ có một.
Cái tác phẩm của mình tham dự ở bất cứ một cuộc thi nào mà được ban giám khảo bình chọn và đánh giá cao như cái cuộc thi này, và cũng rất mong cái sự yêu ái của các ban giám khảo để gửi tới riêng cá nhân tôi một tác phẩm, một cái niềm vui để cho riêng mình trong cuộc thi năm nay ạ.
Vâng, cảm ơn anh Kiên.
Sau khi mà nghe cái cuộc trò chuyện của tác giả của bức ảnh là Hạnh phúc giản đơn ạ.
Và khi mà quan sát bức ảnh này nữa thì tôi nói thật là.
Bất kỳ người phụ nữ nào cũng đều mong muốn là sẽ có thường xuyên hàng ngày.
Đều có những hành động nho nhỏ như thế là.
Chồng của mình đội mũ bảo hiểm cho, cài mũ cho, vô cùng là hạnh phúc luôn đấy ạ.
Bây giờ thì chúng ta hãy đến với bức ảnh tiếp theo.
Bức ảnh số.
Số 15 đi ạ.
Bức ảnh số 15 với chủ đề là mẻ lưới.
Khi mà xem bức ảnh này thì không biết là.
Ban giám khảo của chúng ta có những cái nhận xét như thế nào?
Rồi là những cảm xúc ra sao về bức ảnh này ạ?
Xin mời anh Hỏa Tiễn.
Nhìn đây thì ai cũng đã nhận ra rồi.
Một cái quan hệ mua bán.
Mà mua bán đây thì rõ ràng là.
Tức là đánh lưới lên xong.
Là cung cấp cho người mua luôn.
Bức ảnh này.
với bức ảnh này
Với một cái bố cục rất chặt chẽ.
Tập trung vào hai cái nhân vật.
Người bán và người mua đều chăm chú vào cái đó.
Thì đây là một cái bức ảnh mà cũng khá là.
Chỉn chu về mặt.
Phương pháp thể hiện.
Vâng, đối với anh Việt Hùng thì sao ạ?
Bức ảnh này thì thực ra tôi ấn tượng là bởi vì.
Cái khoảnh khắc.
Cái khoảnh khắc của nó tự nhiên.
Và cái cảnh này nó thực sự là nó rất gần gũi.
Với bản cá nhân tôi.
Tôi cảm thấy.
Có thể những người bà, những người mẹ.
Đi chợ mua bán.
Có thể nuôi chồng con.
Hay cái gì đó.
Những cái gì đó nó rất là gần gũi.
Của cuộc sống ở người dân Việt Nam.
Thế cho nên là nó là một cái hình ảnh.
Quen thuộc mà lại rất là đẹp.
Tôi nghĩ là như vậy.
đối với anh việt thanh thì sao ạ
Là một phóng viên ảnh thì chắc chắn rằng là anh đã cũng gặp rất nhiều.
Những cái trường hợp như thế này rồi.
và chắc tôi nghĩ là anh cũng có những bức ảnh như thế này
Vậy thì khi mà xem theo dõi bức ảnh này và bình chọn ra.
Thì có nhận xét như thế nào?
Nếu mà là tôi được quyền quyết định.
Thì thực sự là tôi chọn bức ảnh này.
Giải nhất. Vâng. Đấy, tôi tham lam lắm.
Tôi muốn như thế cơ.
Bởi vì là các bạn biết là gì đấy.
Cái đẹp là cái điều giản dị.
Giản dị nhất mà ai xem cũng hiểu.
Ai xem cũng muốn, ai xem cũng cảm thấy là.
Truyền được cảm xúc của mình.
Đó là cái khó.
Đến đỉnh cao.
Của bất cứ loại hình nghệ thuật nào.
Là chính là đem được những cái giản dị nhất.
Và dễ hiểu nhất đến toàn bộ công chúng.
Đó chỉ là câu nói của tôi dành cho bức ảnh này.
Thưa quý vị và các bạn.
Chúng ta đã phân tích.
Mô tả bốn bức ảnh.
Trong tổng số 5 bức ảnh xuất sắc.
Được vào tháng này.
Với chủ đề là chân dung người lao động.
Và bức ảnh thứ 14.
Có tít là công nhân sửa cầu.
Của tác giả Trần Anh Tuấn.
Là trở thành một trong năm bức ảnh.
Xuất sắc nhất của.
Tháng thi năm nay.
Chúng tôi xin nhường lời.
Bình luận cho các thành viên.
Trong ban giám khảo.
Ban giám khảo chúng tôi đã nhận.
Ra là cái bức ảnh này.
Thứ nhất là nó nói được.
Một cái công việc.
Mà chúng ta cần phải hiểu thêm một chút.
Cái thứ hai là dù là làm việc.
Với cái cường độ như thế này.
Nhưng cái gương mặt của người thợ.
Nó rất là tự tin.
Với cái nụ cười cũng.
Rất là đơn sơ thôi.
Nhưng mà chúng tôi cảm nhận rằng.
Cái thần thái của nhân vật này.
Nó ở cái khoảnh khắc rất đẹp.
Bản thân tôi cũng là người đã chứng kiến.
Xem cái clip này trên YouTube. Và.
Cái ý kiến của tôi là.
Tôi hoàn toàn đồng ý đây là một trong.
Có thể xem cái clip đấy.
Thì mới thấy được rằng là.
Cái cường độ lao động của cái người thợ này.
Nó như thế nào?
Quý vị và các bạn hãy chú ý xem cái clip này.
Để thấy rõ hơn cái giá trị của tác phẩm.
Nhiếp ảnh này.
Thưa quý vị và các bạn.
Chúng ta vừa xem clip.
Nói về cái công việc.
Của người thợ sửa cầu Long Biên.
Với cái công đoạn.
Đón bắt các cái thanh rive.
Nung nóng như vậy.
Xin anh Việt Hùng.
Anh có thể cho thêm ý kiến của mình.
Cái bức ảnh khi nó ngược sáng.
Nó tạo ra những cái đường ven ấy.
Thì cái bức ảnh chúng ta là hai chiều.
Người ta xem vào người ta cảm giác như đang sống trong cái không khí đấy.
và nó lại kịch sát ra những đường ven
tính ở chỗ là cái
Cái viên sắt đang đỏ.
Đang bay ở phía mặt.
Ngay trước mặt đấy, cái khoảnh khắc như.
Thì tôi nghĩ rằng là những cái thứ đấy thôi.
Đã đủ làm cho cái bức ảnh này.
Có mặt ở trong năm cái bức ảnh.
Xuất sắc nhất trong cuộc thi ngày hôm nay.
Có hai bức là được sự đồng thuận.
Tuyệt đối 100% của ba giám khảo.
Thì chúng ta sẽ chọn hai bức đấy vào vòng chung kết.
Để lựa ra cái bức ảnh số 1.
Đấy là cái bức ảnh.
Trường Công Long Biên ấy.
Vâng, thế ý.
Anh hỏa tiễn thế nào?
Anh thiên về bức ảnh nào và lý do tại sao?
Anh chọn bức ảnh mà anh thấy.
Ưu việt hơn.
Quan điểm của tôi thì tôi thiên về bức.
Hạnh phúc giản đơn hơn.
Nói gì thì nói, đây là một bức ảnh.
Chặt chẽ hơn về.
Cái khuôn hình ngang nó cũng lợi thế lắm.
Cái nội dung nó đạt được hai yếu tố.
Về nội dung chân dung của người lao động.
Và còn.
Đã đề cập đến.
Cái vấn đề là.
Thực hiện cái luật an toàn giao thông.
Cái bức ảnh chân dung người thợ cầu.
Đó là bức ảnh hoàn toàn đạt đúng tiêu chí.
Mà chúng ta đề ra từ đầu.
Đó là cái bức chân dung.
Phải nói là tương đối hoàn hảo.
Nó không có các yếu tố như kết nối.
Không có cái yếu tố tình cảm trong đó.
Nhưng mà nó lại có những cái điểm mạnh là lạ.
Và cuốn hút người xem.
Cũng như là một cái.
Một gọi là có đưa cho người xem.
một cái thứ mà người ta chưa nhận được
Nhìn thấy bao giờ.
Đó cũng là cái điểm chúng ta cần phải cân nhắc.
Bây giờ lại còn hai bức.
Chọn ra một bức mà hai bức rất là xuất sắc.
Hai anh đã nói.
Hết các ý rồi ạ.
Cảm nhận của tôi thì tôi cảm giác.
Rằng cái bức ảnh.
Hạnh phúc giản đơn trồng cài.
Cái khuy ở cái mũ bảo hiểm cho vợ.
Nó có thể nó nhỉnh hơn.
Về cái phần tác động đó.
Chúng ta phải chọn một.
Vậy thì bây giờ xin ý kiến các anh.
Theo tôi nghĩ là cách làm thôi cũng.
Giơ phiếu đúng không ạ?
Thì trước hết là.
Người thợ cầu Long Biên.
Thế thì tôi là.
Thì cái này thì tôi đồng ý là tôi.
Giơ phiếu đầu tiên.
Tôi sẽ chọn bức ảnh.
Hạnh phúc giản đơn.
Anh Việt Hùng cũng vậy.
Thưa quý vị và các bạn.
Là ban giám khảo.
Đã bình chọn được bức ảnh.
Cho tháng 5.
Với chủ đề Chân dung.
Người lao động.
Và như vậy có thể nói rằng là.
Cuộc thi ảnh.
Vẻ đẹp Việt Nam.
Với chủ đề Chân dung.
Người lao động.
Đã thành công.
Để chọn một bức ảnh.
Và đó là bức ảnh.
Với chủ đề.
Của tác giả.
Lê Trung Kiên.
Chúng ta xin một tràng pháo tay.
Chúng ta đã.
Xong được cái việc.
Rất là quan trọng.
Của cuộc thi lần này.
Thay mặt ban tổ chức.
Xin chân thành cảm ơn.
Ba vị giám khảo.
Đã tham gia chương trình của chúng tôi.
Và các vị đã làm việc.
Rất là khẩn trương.
Có trách nhiệm.
Để bình chọn ra.
Một tác phẩm xuất sắc nhất.
Cho tháng 5.
Với chủ đề Chân dung.
Người lao động.
Chúng tôi, những người thực hiện chương trình.
Xin tri ân tới người lao động.
Trên khắp mọi miền Tổ quốc.
Đồng thời xin gửi tới.
Các nhiếp ảnh gia trên cả nước.
Lời cảm ơn chân thành.
Đã yêu mến.
Và nhiệt tình gửi ảnh dự thi.
Thay mặt ban tổ chức.
Chúng tôi xin trân trọng.
Của cuộc thi.
Ảnh tháng 6.
Với chủ đề.
Mối quan tâm.
Của chúng ta.
Ngay từ bây giờ.
Các bạn có thể gửi về cho chúng tôi.
Những tác phẩm tâm huyết nhất.
Về chủ đề.
Mối quan tâm.
Của chúng ta.
Về địa chỉ hòm thư điện tử.
Vẻ đẹp Việt Nam.
A nhân dân.
Hoặc vẻ đẹp.
Hạn cuối nhận ảnh.
Sẽ là trước 24.
Ngày 22 tháng 6.
Mọi chi tiết.
Xin liên hệ qua số điện thoại.
Ban tổ chức 04 3266 9508.
Hoặc truy cập fanpage.
Của chúng tôi.
Tại địa chỉ.
Vẻ đẹp Việt Nam.
Xin chân thành cảm ơn.
Sự quan tâm.
Của quý vị và các bạn.
Đối với chương trình.
Của chúng tôi.
Xin cảm ơn.
Và hẹn gặp lại.